Những câu chuyện bàn tròn luôn là điều rất đỗi quen thuộc nơi công sở.
Đó là sợi dây giúp đồng nghiệp gần gũi, giúp ta giải tỏa stress sau những giờ làm việc căng thẳng.
Nhưng buôn chuyện sao cho văn minh, không bị biến tướng thành ngồi lê đôi mách, chia bè kết phái, nói xấu sau lưng lại không hề dễ.
Chị Việt Anh làm quản lý của rất nhiều nhân viên ở nhiều lứa tuổi và tính cách khác nhau.
Đã có lúc chị cũng gặp những tình huống khó xử với việc nhân viên có những nhóm chat riêng ngoài công việc, hay còn gọi là nhóm chat buôn chuyện.
Có một cái nhóm mà chúng tôi tạo ra để chỉ để là nói chuyện với nhau về các công việc thôi.
Nhưng thỉnh thoảng thì cũng có người nói chuyện không.
Công việc tôi cũng mắt nhắm mắt mở bỏ qua, không có vấn đề gì.
Nhưng mà tôi biết là sau lưng tôi có một nhóm khác và các bạn ấy đặt tên nhóm đó là nhóm không có chị Việt Anh.
Đầu tiên là không cảm thấy bất ngờ, bởi vì là đương nhiên nó sẽ là có những cái như thế.
Nhưng sau khi mà biết sâu hơn là các bạn ấy nói những chuyện gì trong nhóm đấy thì vô cùng bất ngờ.
Bởi vì là các bạn thì bàn chuyện là sinh nhật tôi tặng gì cho tôi.
Tôi thích gì, không phải chị thích cái này đâu, chị thích cái kia cơ.
Và các bạn bàn nhau xôm tụ.
Và thực sự tôi thấy rất cảm động.
Khi nào nó ảnh hưởng đến chất lượng công việc.
Ngay lập tức là có một cái dấu hiệu báo động và chúng ta sẽ xử lý vấn đề đó.
Còn nếu như chất lượng công việc các bạn vẫn ổn thì không vấn đề gì cả.
Nhưng không phải ai cũng gặp những tình huống khó xử nhưng lại tốt đẹp như vậy.
Trong một môi trường doanh nghiệp, phải điều phối công việc sao cho đúng tiến độ.
Đảm bảo hiệu quả đã khó, mà còn phải hài hòa những mối quan hệ với nhân viên.
Thậm chí là của nhân viên với nhau.
Là việc làm không phải người quản lý nào cũng làm tốt được cả hai.
Đương nhiên bản thân từ buôn chuyện nó đã nói lên một cái góc độ rất là thiếu tích cực.
Nhưng chúng ta nhìn từ góc độ con người và nhìn từ góc độ xã hội.
Ai sống trong cuộc sống cũng sợ nhất cái sự cô đơn.
Và chính cái việc mà được gắn kết với nhau trong các nhóm.
Được kết nối với nhau và được chia sẻ thật sự những cái gì suy nghĩ sâu thẳm ở bên trong mình.
Tôi nghĩ đấy là một nhu cầu tất yếu của con người.
Và nếu đo trên cái tháp nhu cầu của Maslow.
Có 6 cái nhu cầu.
Thì nhu cầu được thể hiện bản thân mình.
Nó là nhu cầu nối liền ngay sau những cái nhu cầu cơ bản.
Thì điều đấy nó là điều rất là tự nhiên.
Chỉ có điều chúng ta có thể làm gì để câu chuyện buôn chuyện đó.
Từ tiêu cực trở thành tích cực.
Trong môi trường công sở cũng vậy.
Nếu như mọi người chỉ đến làm việc sau đó lại ra về.
Hẳn là sẽ rất tẻ nhạt.
Những cuộc nói chuyện sẽ giúp các đồng nghiệp.
Thấu hiểu và xích lại gần nhau hơn.
Sau những giờ làm việc mệt mỏi.
Hay những lúc nghỉ ngơi.
Được lắng nghe và chia sẻ.
Áp lực sẽ giảm đi rất nhiều.
Đối với môi trường công sở.
Bữa ăn trưa chính là thời điểm thích hợp.
Để mọi người nói chuyện và chia sẻ với nhau.
Nhưng bên cạnh cơ hội gắn kết.
Giao lưu và giải tỏa những áp lực cùng đồng nghiệp.
Bữa ăn trưa cũng chính là cơ hội phát sinh.
Những cuộc bàn tán nhỏ to.
Bắt nạt đồng nghiệp.
Thói quen buôn dưa lê nơi công sở.
Sẽ chẳng có gì đáng.
Chê trách.
Nếu những người tham gia không đi quá sâu.
Vào đời tư cá nhân người khác.
Những lời than vãn về công ty Toxic.
Đồng nghiệp toxic.
Dần trở thành một tính từ thịnh hành.
Trong công sở Việt Nam hiện đại.
Cụm từ toxic trong giới công sở.
Được định nghĩa đại khái là những tấn công tiêu cực lẫn nhau.
Giữa đồng nghiệp, cạnh tranh đấu đá.
Không dựa trên năng lực.
Mà lập bè phái để tấn công, hạ bệ người khác.
Và gây những ảnh hưởng tiêu cực.
Đến tâm lý một hoặc nhiều người.
Không cần phải lập mưu.
Hay lôi kéo tạo dựng bè phái.
Dân công sở ngày nay có khi vô tình.
Hình thành thói quen xấu vỏn vẹn.
Bằng câu mở đầu, nghe nói là.
Tức là bắt nguồn bằng tính cách tò mò.
Ưa tán gẫu bình thường.
Nhưng khi truyền tai một câu chuyện.
Chưa chính xác về người khác.
Gây tổn hại đến tâm lý người khác.
Và tác động tiêu cực đến không khí làm việc.
Khi buôn chuyện không còn nằm.
Ở trong cái lề của công sở.
Và nó nằm ở khắp mọi nơi.
Thì với vai trò một người công dân.
Chúng ta cần phải có thêm.
Một kiến thức nữa.
Một ý thức nữa đấy là an toàn trên môi trường.
Giao tiếp trên mạng xã hội.
Tất cả nó để lại dấu vết.
Từng từ ngữ đều trở thành.
Những code để social media.
Để những cái phần mềm.
Có thể trích lọc và các bạn đâu đấy.
Sẽ bị spot.
Chính các bạn là thủ phạm.
Bởi vì rất nhiều công cụ ở trên mạng xã hội.
Sẽ giúp cho nhà quản lý.
Sẽ giúp cho công ty.
Sẽ giúp cho một đất nước.
Phát hiện ra bạn là người như thế nào.
Đối với những người trẻ như Thùy Nhung.
Vừa bước chân vào thị trường lao động.
Chưa có nhiều cọ sát và kinh nghiệm xã hội.
Trong giao tiếp và ứng xử nơi công sở.
Sẽ cảm thấy bị áp lực rất nhiều.
Nếu phải trở thành đối tượng.
Của những câu chuyện sau lưng.
Khi đặt bút ký hợp đồng lao động.
Ai cũng mong muốn được làm việc.
Trong một môi trường công sở hòa bình.
Đồng nghiệp hỗ trợ.
Sếp biết lắng nghe.
Cơ hội cạnh tranh lành mạnh. Buôn chuyện công sở em nghĩ là chỗ nào có người.
cơ hội cạnh tranh lành mạnh
Lao động này cũng muốn làm việc trong một cái môi trường mà tích cực, không phải là môi trường độc hại. Ông Melvin China.
Chuyên gia huấn luyện hàng đầu Singapore.
Người có nhiều năm kinh nghiệm.
Đào tạo và phát triển tổ chức.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Khi thuyết trình về việc xây dựng.
Văn hóa ứng xử nơi công sở.
Nhằm kiến tạo môi trường.
Làm việc văn minh, hiệu quả.
Cũng cho rằng tình trạng nhân viên buôn chuyện.
Có thể gây ra những tác động tích cực.
Cũng như tiêu cực nơi công sở.
Mà phần lớn là tác động tiêu cực. Ở.
Góc độ tích cực.
Nhân viên có thể sôi nổi bàn tán.
Về việc doanh nghiệp chuẩn bị đưa ra thị trường.
Một sản phẩm mới.
Về các kế hoạch trong công ty hay trong ngành.
Tuy nhiên, những câu chuyện đồn đại.
Về những đề tài quá mang tính cá nhân.
Nhất là khi chúng được thêu dệt với những tình tiết.
Thông tin không đúng sự thật.
Sẽ gây ra tác động tiêu cực.
Đến tinh thần làm việc và sự đoàn kết.
Gắn bó trong một nhóm.
Giữa các bộ phận, phòng ban với nhau.
Làm suy giảm hiệu quả làm việc của tổ chức.
Và thậm chí có thể khiến cho tỷ lệ nhân viên.
Nghỉ việc tăng cao.
Có nhiều cách để các nhà quản lý lãnh đạo.
Hạn chế được mức độ tiêu cực của vấn đề này.
Tổ chức các buổi nói chuyện.
Các diễn đàn trực tiếp.
Hoặc các nhóm online để chia sẻ các chủ đề công việc.
Cá nhân một cách thường xuyên.
Mọi việc được rõ ràng, minh bạch.
Thì sẽ không có chuyện xì xào bàn tán sau lưng.
Tôi nghĩ điều quan trọng là việc xây dựng được.
Văn hóa doanh nghiệp.
Văn hóa của mỗi đơn vị, công ty.
Người cán bộ trong vụ việc này đã bị kỷ luật.
Nhưng thực tế ở nhiều cơ quan công vụ khác.
Vẫn còn rất nhiều người.
Làm công việc cá nhân trong giờ hành chính.
Buôn chuyện chắc chắn là không tốt.
Khi đang trong giờ làm việc.
Và càng nghiêm trọng hơn khi những người thực thi công vụ.
Lại buôn chuyện trong giờ làm.
Gây ảnh hưởng người khác.
Thậm chí là ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh.
Nơi công quyền trong mắt người dân.
Là cán bộ mà thiếu nghiêm túc trong công việc.
Thiếu tôn trọng với người dân.
Là điều mà Đảng ta vẫn kiên quyết phê bình.
Và có biện pháp xử lý.
Quyết định số 1847 ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt đề án văn hóa công vụ.
Nhằm nâng cao văn hóa công vụ.
Góp phần hình thành phong cách ứng xử.
Lề lối làm việc chuẩn mực của đội ngũ cán bộ.
Công chức, viên chức.
Đảm bảo tính chuyên nghiệp, trách nhiệm, năng động.
Minh bạch, hiệu quả trong hoạt động thực thi nhiệm vụ.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ nhân dân, xã hội.
Buôn chuyện trong công sở.
Cũng nên nhìn ở một góc nhìn tâm lý nữa.
Đấy chính là.
Có những nỗi sợ của mọi người.
Và mọi người không thể.
Bộc bạch, không thể chia sẻ.
Vậy thì làm cách nào để có thể hóa giải?
Được những cái nỗi sợ hãi.
Sợ hãi vì bị mất việc, sợ hãi vì mất quyền lợi.
Sợ hãi vì.
Sếp không còn yêu thương mình nữa.
Hoặc là đối xử không công bằng.
Vậy trong tổ chức.
Một trong những điều mà tôi nghĩ là có thể giúp được.
Hóa giải được cái điều này.
Đó chính là chúng ta tạo một cái môi trường.
Minh bạch nhất, một môi trường.
Mà gắn kết với nhau.
Không chỉ bằng tiền lương, tiền thưởng.
Mà còn bằng tình người.
Thì những cái công cụ mà nhân sự hiện đại.
Họ đã đưa vào.
Đấy chính là những công cụ về mentoring và coaching.
Lúc này thì giữa nhà quản lý và nhân viên.
Nên tạo những cái môi trường.
Những cái câu chuyện nói chuyện một một cùng với nhau.
Cùng với việc xây dựng văn hóa công vụ của đội ngũ cán bộ.
Công chức viên chức nhà nước.
Thì trong môi trường doanh nghiệp tư nhân.
Đảng và Nhà nước ta cũng luôn coi trọng.
Việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Đề cao nhân tố văn hóa trong hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Nhất là trong quá trình xây dựng và phát triển nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Vấn đề xây dựng văn hóa doanh nghiệp càng được coi trọng.
Qua đó thúc đẩy các doanh nghiệp ngày càng phát triển.
Góp phần vào sự phát triển bền vững của đất nước.